Nếu như ca mắc mới ở Ấn Độ bùng nổ khiến cho toàn thế giới kinh sợ, thì thời gian này.
Người Ấn Độ đã lên dây cót chuẩn bị cho một làn sóng mới.
Hiện tại số ca Covid-19 tăng 6 lần sau một tuần, Ấn Độ nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba.
Ấn Độ báo cáo thêm 58.097 ca mắc COVID-19 mới, tăng gấp 6 lần so với cách đây hơn một tuần.
Ca vào ngày 28 tháng 12, theo Worldometers.
Gần 1 phần 3 số ca bệnh trong đó được ghi nhận ở thành phố New Delhi và Mumbai.
NK Arora, người chỉ đạo chương trình chủng ngừa COVID-19 của Ấn Độ cho biết.
Ấn Độ rõ ràng đang nhen nhóm làn sóng dịch thứ ba và một trong những tác nhân chính là biến thể Omicron.
Ấn Độ phát hiện ca nhiễm Omicron đầu tiên vào ngày 2 tháng 12.
Đến nay, tổng số ca nhiễm Omicron ở nước này đã lên tới hơn 2.000 ca.
Trong đó có 653 ca ở bang Maharashtra, bang có thành phố Mumbai, và 464 ca ở vùng thủ đô Delhi.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy người nhiễm Omicron ít có nguy cơ chuyển nặng hơn so với các biến thể khác.
Nhưng giới chuyên gia khuyến cáo các quốc gia nên thận trọng vì sự gia tăng số ca bệnh.
Có thể khiến cho hệ thống y tế rơi vào.

Đến nay, khoảng 63% người trưởng thành ở Ấn Độ đã được tiêm đủ liều vaccine.
Và hơn 90% đã được tiêm ít nhất một mũi.
Đến thời điểm hiện tại, Ấn Độ đã ghi nhận hơn 34 triệu ca mắc COVID-19 và hơn 482.000 ca tử vong.
Mặc dù các chuyên gia cho rằng con số thực sự có thể còn cao hơn nhiều.
Ấn Độ đang phải đối mặt với làn sóng Covid-19 mới khi số ca mắc tại nước này tăng theo cấp số nhân.
Ở các thành phố lớn, trong bối cảnh biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng trong cộng đồng.
Làn sóng ca mắc Covid-19 mới ở Ấn Độ đã xuất hiện.
Trong ngày 3 tháng 1, Ấn Độ ghi nhận 33.750 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tăng gấp 5 lần so với con số 7.031 ca của tuần trước, Bộ Y tế nước này thông báo.
Số ca lây nhiễm biến chủng Omicron tại Ấn Độ ghi nhận trong ngày đầu tuần là khoảng 1.700 ca.
Ca mắc biến chủng Omicron lần đầu tiên được ghi nhận tại Ấn Độ vào hôm 2 tháng 12 năm 2021.
Ca mắc Covid-19 mới đang tăng theo cấp số nhân tại hai thành phố lớn nhất cả nước là New Delhi và Mumbai.
Vào hôm 2 tháng 1 vừa qua, thủ đô New Delhi đã ghi nhận 3.194 trường hợp dương tính với COVID-19.
Tăng hơn 10 lần so với con số 290 của tuần trước.
Tuy vậy, quan chức New Delhi cho biết chỉ 82 bệnh nhân ở thủ đô cần phải thở oxy tại các bệnh viện.
Số ca COVID-19 mới ở Mumbai đã tăng gần 9 lần và lên đến 8.063 ca trong ngày 3 tháng 1.
Tuy nhiên, tương tự như ở thủ đô, 90% giường bệnh ở Mumbai vẫn đang để trống.
Ấn Độ hiện đã ghi nhận 34,9 triệu ca dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có hơn 481.000 bệnh nhân tử vong.
Quốc gia Nam Á đã tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19 cho 90% người trưởng thành.
Số người từ đủ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín là sáu mươi năm.
Kể từ ngày 3 tháng 1, Ấn Độ bắt đầu chiến dịch tiêm vaccine COVID-19 cho người từ 15 đến 18 tuổi.
Ấn Độ hiện duy trì các biện pháp hạn chế phòng chống dịch COVID-19 tại 14 trên tổng số 28 bang.
Tuy nhiên, việc tuân thủ quy định phòng chống dịch tại các sự kiện tập trung đông người vẫn tiếp tục là một vấn đề của Ấn Độ.
Nếu như cả thế giới đang run sợ trước Omicron, thì người Ấn Độ sau cơn sóng thần Delta.
Thì sự xuất hiện Omicron gần như chẳng có ý nghĩa gì.
Người dân Ấn Độ dường như phớt lờ những lời kêu gọi của cơ quan chức năng.
Về thực thi biện pháp phòng ngừa nguy cơ xuất hiện làn sóng mới gắn liền với biến thể Omicron.
Người dân Ấn Độ đang đổ xô đi mua sắm, không ngại chen chân trên những chuyến bay đông kín khách.
Để đến các địa điểm du lịch, nghỉ dưỡng bất chấp kêu gọi của giới chức nước này.
Về hạn chế di chuyển, tụ tập và nâng cao cảnh giác trước sự xâm nhập của biến chủng Omicron.
Tại bang duyên hải qua, một điểm nghỉ dưỡng có tiếng nhờ sức hút từ các bãi biển đẹp.
Cùng với ngành công nghiệp sòng bài casino, các khách sạn đang vận hành với công suất đặt phòng là trên 90.
Hoạt động di chuyển hàng không tấp nập trở lại với 90 chuyến bay hạ cánh xuống bang.
Một mức tần suất ngang với thời điểm tiền đại dịch.
Trong một năm trước, người dân gần như không tổ chức hoạt động nào để kỷ niệm các dịp lễ, sự kiện ghi dấu ấn.
Nhưng năm nay chúng tôi đón nhiều khách du lịch tới đây để dự các dịp như sinh nhật hay đám cưới.
Về công suất sử dụng phòng, chúng tôi đã trở lại mức ở thời điểm tiền đại dịch.
Niklasa, người đứng đầu một cơ sở lữ hành tại Qua cho biết.
Theo ước tính của SA, chỉ riêng trong tháng 12 này đã có tới hơn 1 triệu du khách lui tới qua.
Sau khi chính phủ và chính quyền bang nới lỏng quy định phòng chống covid mười chín.
Còn số ca mắc mới theo ngày xuống ngưỡng thấp nhất trong vòng một năm rưỡi trở lại đây.
Tuy nhiên, chính quyền của Thủ tướng Narendra Modi đã phải lên tiếng cảnh báo các bang không được phép lơ là.
Mất cảnh giác trong bối cảnh tổng số ca nhiễm do biến thể Omicron gây ra tại Ấn Độ.
đã lên tới 358 ca dù chưa có trường hợp tử vong nào.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở New Delhi ngày 24 tháng 11, ông Vinod Kumar Paul.
Quan chức cao cấp chính phủ, cố vấn của Thủ tướng Modi về phòng chống dịch COVID-19.
Nói rằng đây là thời điểm có nhiều lễ hội, dịp đón năm mới và nguy cơ có thể xuất hiện từ đây.
Cùng ngày, bang miền đông Odisha đã buộc phải ra thông báo siết chặt biện pháp phòng chống dịch.
Chính quyền bang cấm mọi hoạt động tụ tập đông người cho tới ngày 2 tháng 1 năm 2021.
Số lượng người được phép tham dự các sự kiện nhà thờ dịp Giáng sinh, đón năm mới cũng hạn chế.
Trước đó, vùng thủ đô New Delhi cũng đưa ra quyết định tương tự.
Ấn Độ đạt được bước tiến tích cực trong chiến dịch tiêm chủng vaccine thời gian gần đây.
Nhưng nỗ lực này có thể là chưa đủ để ngăn cản nguy cơ sống COVID-19 gắn với biến thể Omicron.
Bộ Y tế và Phúc lợi gia đình Ấn Độ cho biết, phân tích sơ bộ trên 183 ca nhiễm Omicron cho thấy.
Có 87 ca rơi vào các đối tượng đã hoàn tất hai mũi tiêm chủng.
Và 3 ca thậm chí đã tiêm cả mũi tăng cường.
Giới khoa học và các chuyên gia dịch tễ cho rằng lây nhiễm ở Ấn Độ sẽ tăng trong vài tuần tới.
Tin tốt là việc biến thể mới có thể sẽ không chết chóc như biến thể Delta.
Do Ấn Độ trước đó đã trải qua thời gian lây lan kéo dài trên diện rộng.
Nhiều người có miễn dịch tự nhiên, cũng như bước tiến về tiêm chủng.
Đến thời điểm này, Ấn Độ đã đạt tỷ lệ tiêm chủng mũi một với 88% trong tổng số 944 triệu người trưởng thành.
Với tỷ lệ tiêm hai liều đạt sáu mươi một.
Quốc gia đông dân thứ hai thế giới từng trải qua hai sóng lây nhiễm hồi tháng 9 năm 2020.
Và đỉnh điểm là giai đoạn từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2021, với hơn 400.000 ca mắc mới một ngày.
Nhưng 2 tuần gần đây, Ấn Độ chỉ ghi nhận khoảng 7 ca nhiễm một ngày.
Tuy nhiên, giới chuyên gia cảnh báo không được phép chủ quan, tự mãn.
Một tỷ lệ nhỏ của một số lượng lớn có thể sẽ lại là lớn.
Nhưng miễn dịch có sẵn thông qua lây nhiễm trước và tiêm chủng vaccine có thể giúp giảm nguy cơ nghiêm trọng.